Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đang lên kế hoạch thắt chặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Tại hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra tại Nhật Bản trong tuần này.
Trong đó dự kiến nhằm vào lĩnh vực năng lượng và xuất khẩu có liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Nguồn tin cho biết các biện pháp mới sẽ được các nhà lãnh đạo G7 công bố trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tới đây.
Trong đó nhằm vào việc né tránh các lệnh trừng phạt liên quan đến nước thứ ba.
Và tìm cách làm suy yếu hoạt động sản xuất năng lượng trong tương lai của Nga.
Và hạn chế các hoạt động thương mại liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Trong khi đó, giới chức Mỹ cũng hy vọng các nước thành viên G7 sẽ nhất trí điều chỉnh cách tiếp cận với các biện pháp trừng phạt.
Để tất cả các mặt hàng xuất khẩu sẽ tự động bị cấm trừ các loại hàng hóa nằm trong danh sách được phê duyệt.
Quyết định cuối cùng dự kiến sẽ được đưa ra trong tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo G7.
Vốn còn phải đàm phán và điều chỉnh trước khi được công bố tại hội nghị thượng đỉnh tại Nhật Bản.